Chiều 20 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung lần 2.
Đề nghị truy tố 15 bị can trong vụ gian lận điểm thi ở Hòa Bình.
Cụ thể, 15 bị can bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Qua quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác định.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ, Nguyễn Quang Vinh và đồng bọn đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Chỉ đạo can thiệp nâng điểm bài thi cho các thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2017 và 2018 tại tỉnh Hòa Bình.